Sau đây là nội dung chi tiết.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên.
Vừa lập một chiến công xuất sắc.
Phá thành công chuyên án.
Bắt giữ hai đối tượng.
Tăng vật thu giữ là 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Vào khoảng 11 h 40 phút ngày hôm nay.
Tại khu vực ngã ba xã Tà Lèng, thành phố Điện Biên Phủ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên.
Đã phá chuyên án.
Bắt quả tang hai đối tượng là Thảo A Tếnh.
Sinh năm 1994.
Trú tại bản Gia Phú A, xã Na Tông, huyện Điện Biên.
Và Hạng A Khứ sinh năm 1992.
Trú tại bản Phù Lồng C, xã Pú Nhi, huyện Điện Biên Đông.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tang vật thu giữ gồm 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Hai xe máy, hai điện thoại di động.
Và một số giấy tờ có liên quan.
Tại cơ quan công an, Thảo A Tếnh và Hạng A Khứ khai nhận.
Đã mua số ma túy trên tại khu vực biên giới.
Đang trên đường mang đi tiêu thụ.
Thì bị lực lượng phòng chống ma túy công an tỉnh Điện Biên bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.